Tờ Financial Times đưa tin Ấn Độ đã yêu cầu Canada phải rút về khoảng 40 nhà ngoại giao nước này trước ngày 10 tháng 10.
Mối quan hệ giữa Ấn Độ và Canada trở nên căng thẳng sau khi Thủ tướng Canada Justin Trudeau phát biểu trước Quốc hội vào hồi đầu tháng 9 rằng.
Ottawa nghi ngờ các đặc vụ của Ấn Độ có liên quan đến cái chết của thủ lĩnh ly khai Hardeep Singh Nijjar.
Phía Ấn Độ khẳng định rằng cáo buộc này là vô lý, sau đó hai nước đã trục xuất quan chức ngoại giao của nhau trong một động thái ăn miếng trả miếng.
Ngày 15 tháng 9, Canada quyết định sẽ hoãn cử phái đoàn thương mại được lên kế hoạch tới Ấn Độ vào đầu tháng 10.
Việc này diễn ra khi các cuộc đàm phán thương mại rộng hơn giữa hai nước bị đình trệ.
Quyết định được người phát ngôn của Bộ trưởng Thương mại Canada đưa ra và không có lời giải thích cho việc hủy bỏ cũng như thông báo về kế hoạch tương lai.